Liên quan đến việc nghiên cứu mở rộng không gian đi bộ trong khu vực phố cổ Hà Nội.
Lãnh đạo thành phố Hà Nội cho biết ủng hộ chủ trương này, tuy nhiên đã thống nhất.
Chưa đồng ý triển khai việc mở rộng bởi thời điểm này chưa phải là thời điểm thích hợp.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho rằng việc triển khai không gian đi bộ.
Trong khu vực phố cổ Hà Nội của quận Hoàn Kiếm còn nhiều mặt tồn tại.
Cần có tổng kết đánh giá. Vì vậy, trước mắt Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Cần tiếp tục nâng cao chất lượng việc triển khai thí điểm không gian đi bộ.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận. Cụ thể, Hoàn Kiếm phải thống kê, kiểm soát.
Quản lý chất lượng các hoạt động khách sạn, nhà hàng, quán hàng, hệ thống wifi.
Chấn chỉnh các đơn vị sắp xếp tổ chức trông giữ xe, đánh giá những nội dung.
Chưa đạt yêu cầu, dư luận và báo chí nêu tập trung khắc phục như bán hàng rong.
Vệ sinh môi trường, thái độ phục vụ, phương thức phục vụ du khách, chất lượng dịch vụ.
Chất lượng các mặt hàng, chỉ dẫn du lịch, đồng thời khẩn trương triển khai cải tạo.
Chỉnh trang nâng cấp mặt tiền của các tuyến phố đi bộ xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Và lân cận theo đúng chỉ đạo của thành phố.